Từ đầu năm 2019 đến nay, dù lượng khách quốc tế liên tục đạt mức trên 1 triệu lượt người mỗi tháng.
Nhưng vài tháng gần đây đang giảm dần, điển hình là tháng 6 có mức thấp nhất gần 1,2 triệu lượt khách.
Giảm 10,6% so với tháng trước. Nhiều nguyên nhân đã được các chuyên gia chỉ ra.
Một số giải pháp cũng đã được ngành du lịch lên kế hoạch thực hiện.
Theo phân tích của Tổng cục Thống kê, lượng khách quốc tế đang có xu hướng giảm dần.
Tháng 6 năm 2019 có lượng khách quốc tế thấp nhất kể từ đầu năm đến nay.
So với cùng kỳ năm trước, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 6 năm 2019 chỉ tăng 0,2.
Lượng khách đến từ châu Á giảm 0,4%, từ châu Đại Dương giảm 6%.
Trong khi khách đến từ châu Âu tăng 2,3%, từ châu Mỹ tăng 7,4% và từ châu Phi tăng 6,9%.
Để đạt được mục tiêu đề ra của ngành du lịch Việt Nam trong năm 2019 là đón 18 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa.
Ngành du lịch cần tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Giới thiệu, quảng bá, xúc tiến du lịch Việt Nam tại các thị trường trọng điểm.
Đặc biệt là coi trọng cái yếu tố về chất lượng.
Để coi cái khách hàng là trung tâm, khách du lịch là trung tâm.
Để thấy rằng cái giá trị của kỳ nghỉ là tối quan trọng.
Để từ đó thiết kế các chương trình phát triển, các dự án đầu tư phù hợp với lại sức tải.
Của khu vực, của môi trường cũng như là liên hệ với các cái dự án phát triển khác.
Đặc biệt là về bảo tồn văn hóa cũng như là bảo vệ môi trường.
Chuẩn bị cái cơ sở vật chất lưu trú, rồi công tác quảng bá xúc tiến đến tận các du khách.
Rồi làm các cái sản phẩm mới, đặc biệt là những cái sản phẩm mà liên kết.
Ví dụ như là sản phẩm đến trong nước.
Thì chúng ta.
Kết hợp giữa sản phẩm văn hóa, sản phẩm du lịch nghỉ dưỡng, rồi sản phẩm tâm linh, rồi sản phẩm cao cấp.
Thì tất cả những cái sản phẩm mới như vậy thu hút cái lượng khách rất là lớn đến với Việt Nam.
Năm 2019 được đánh giá là năm thành công của du lịch Việt Nam.
Khi ngành du lịch đã đăng cai tổ chức diễn đàn du lịch ASEAN ATF hai nghìn.
Tham gia 6 hội chợ du lịch quốc tế, tổ chức 8 roadshow tại các nước ASEAN và rất nhiều những hoạt động xúc tiến khác.
Năm nay, ngành du lịch cố gắng đặt ra mục tiêu đón 17,5 đến 18 triệu lượt khách quốc tế.
Nếu đạt con số này cũng có nghĩa ngành du lịch sẽ về đích trước một năm so với mục tiêu đón 17 đến 20 triệu khách quốc tế vào năm 2025.
Đã đề ra tại nghị quyết 08 của Bộ Chính trị về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.